Dường như khiến cho nhiều em sinh viên tìm thấy niềm say mê học tập cũng như nâng cao cơ hội việc làm sau này khi ra trường.
Với năm khoa gồm nhiều ngành học đang thu hút lượng lớn lao động vào các doanh nghiệp hiện nay như điện, cơ khí, lập trình máy tính.
Mỗi năm, trường thu hút một lượng không nhỏ các em sinh viên theo học.
Không chỉ mở các khoa đào tạo đúng hướng mà các giáo viên tại đây cũng không ngừng trau dồi các kiến thức mới, máy móc hiện đại.
Để các em có thể vận hành tốt sau khi vào làm việc tại các doanh nghiệp.
Để mà đào tạo được các em ra trường đáp ứng được cho các nhu cầu doanh nghiệp.
Thì nhà trường luôn luôn là cập nhật những cái công nghệ mới mà hiện tại ở các doanh nghiệp đang có nhu cầu.
Và từ cái nhu cầu đó thì nhà trường sẽ lên những cái kế hoạch cũng như là cái chương trình đào tạo.
Để nó đáp ứng được cái yêu cầu của các doanh nghiệp đề ra.
Và hàng năm thì nhà trường vẫn thường xuyên là cập nhật những cái.
Công nghệ mới.
Là một trong 45 trường trọng điểm trong hệ thống 1.000 cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Được Bộ Lao động Thương binh Xã hội đầu tư trọng điểm để hoàn thiện cơ sở vật chất.
Trang thiết bị hiện đại, đạt chuẩn, trở thành trường chất lượng cao như Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt.
Trường cũng là một trong hai cơ sở giáo dục nghề nghiệp đầu tiên của Việt Nam.
Được Hội đồng Anh cử chuyên gia sang kiểm định chất lượng đào tạo dựa trên bộ tiêu chuẩn kiểm định của Ofsted.
Mục tiêu cuối cùng là các em học sinh.
Sinh viên được đào tạo đạt chuẩn tham gia vào thị trường lao động quốc tế.
Theo trường Cơ điện Hà Nội, hiện nay trường cam kết đầu ra cho tất cả các sinh viên theo học tại trường với mức lương ổn định.
Trường cũng đã chủ động liên kết với các doanh nghiệp có quy mô để giúp các em sau khi ra trường có việc làm phù hợp và ổn định.
Tiêu chí mà trường phấn đấu chính là sự hài lòng của các đối tác, các doanh nghiệp tiếp nhận các lứa sinh viên của trường.
Chúng tôi rất là khó khăn khi mà bắt đầu tiếp cận với doanh nghiệp.
Bởi vì doanh nghiệp thường những doanh nghiệp lớn, nhất là tiếp cận doanh nghiệp lớn.
Thì doanh nghiệp lớn thường là những người rất là thương hiệu và đẳng cấp.
Vì vậy mà để mà tiếp cận với các nhà trường thì rất là khó.
Tuy nhiên mà nói thì phải khẳng định là chúng tôi cần phải có một sự tiếp cận rất là cụ thể.
Và chia sẻ những việc là gì, làm thế nào để cho hai bên đều có cái giá trị lẫn nhau.
Nhất là cái sự win-win, tức là hai cái hợp tác này thì giữa nhà trường và doanh nghiệp đều đều là thắng lợi.
Để cho doanh nghiệp cũng có cái phần thắng và nhà trường cũng có phần thắng lợi riêng.
Tóm lại là cái việc này là có một sự hợp tác rất là kỹ và cụ thể.
Cái khó khăn nhất mà chúng tôi cảm nhận được đó là gì?
Cái cơ chế chính sách vĩ mô của nhà nước mình thì cũng chưa có ràng buộc một cách cụ thể.
Và dứt khoát làm thế nào để các doanh nghiệp lớn khi sử dụng nhân lực mà qua đào tạo ở Việt Nam.
Mà họ đang hoạt động ở tại Việt Nam.
Thì có thể là phải chia sẻ với các cơ sở đào tạo, nhất là cơ sở đào tạo có cái năng lực đủ điều kiện để mà doanh nghiệp nước ngoài hoặc doanh nghiệp nào đó mà thấy phù hợp.
Và đây là nhóm các nhân viên từng là sinh viên năm cuối của trường cơ điện đang làm việc tại công ty Năng lực Việt.
Lao động có tay nghề, bài bản, kỷ luật lao động tốt là điều mà doanh nghiệp này ấn tượng khi tiếp nhận các sinh viên này.
Về chất lượng các bạn học sinh của bên trường Cơ điện gửi sang bên em để học việc.
Em đánh giá so với một số các trường khác bên em hợp tác thì em thấy là chất lượng của các bạn rất là tốt.
Tốt ở đây là về thứ nhất là về cái thái độ làm việc, vì bên em quan trọng nhất là về con người.
Nên là cái thái độ của các bạn là các bạn rất là cầu thị và các bạn rất là biết tuân thủ các nguyên tắc.
Còn về chất lượng thì chất lượng về tay nghề thì các bạn gần như là khi mà đến công ty.
Thì các bạn gần như nắm được đến 90% cái nghề nghiệp mà mình đang theo học.
Và bên em hỗ trợ các bạn để trau dồi thêm các cái kinh nghiệm thực tế.
Tức là về cơ bản là.
Theo em Nguyễn Tiến Dũng, sau gần 3 năm học tập tại trường.
Em đã đủ tự tin khi bước vào môi trường làm việc thật sự theo đúng ước mơ của mình.
Bọn em học thì máy móc thì thiết bị thì trang thiết bị giống giống nhau ạ.
Nhưng mà ở trường bọn em thì học những cái cơ bản.
Còn khi đến đây thì bọn em thì được hiểu biết, tìm hiểu nhiều hơn, biết nhiều hơn.
Và mới biết là khi đi làm khác với so ở trường.
Mỗi cao đẳng với cả đại học thì mỗi cái đều có gọi là ưu điểm khác nhau ạ.
bọn em đi học các đảng nhà thì bọn em được thực hành nhiều hơn
Và ra trường bọn em sẽ tìm được việc dễ hơn, dễ dàng hơn.
Hiện tại là nhà trường đang đưa bọn em đi thực tập đến tại các công ty đúng với chuyên ngành mà em được học.
Và đến công ty thì bọn em cũng được công ty hứa hẹn là nếu mà có nhu cầu.
Thì sau khi ra trường thì xin vào công ty sẽ được công ty nhận.
Có thể nói, đào tạo nghề có địa chỉ là điều mà các trường trong hệ thống trường nghề luôn phấn đấu.
Không chỉ dừng lại ở đó, nhiều trường cũng đặt ra mục tiêu đào tạo các kỹ sư thực hành có chứng chỉ hành nghề quốc tế.
Đây là lớp học của dự án mang tên Five do Đức và trường Cao đẳng Bách khoa Hà Nội liên kết đào tạo.
Các sinh viên của lớp đã hoàn tất 3 năm học tại trường và tiếp tục theo đuổi đam mê.
Đó là được nắm và vận dụng các kỹ thuật hành nghề quốc tế về điện.
Với xu hướng là hội nhập thế giới phẳng ấy ạ.
Thì sắp tới là người.

đáp ứng yêu cầu của các trường
Đã trải qua 9 mùa tuyển sinh, trường cao đẳng nghề Bách Khoa đã đào tạo rất nhiều ngành nghề.
Đáp ứng yêu cầu của tình hình mới như cơ khí, điện và bảo dưỡng công nghiệp.
Cơ khí, điện tử viễn thông, công nghệ thông tin và kinh tế quản lý.
Tỷ lệ có việc làm của các sinh viên sau khi ra trường là khoảng 70.
Hiện trường có hơn 7.000 sinh viên đang theo học các chuyên ngành khác nhau.
Với các sinh viên này, việc được học môn học mà mình yêu thích.
Mày mò với hệ thống mạch điện, tìm hiểu về động cơ ô tô.
Không chỉ là đam mê mà còn là bước tiến trong mục tiêu lao động sau này của các em.
Em nghĩ cao đẳng nghề đào tạo được nhiều kỹ sư có tay nghề tốt nên em theo học.
Em nghĩ khi học xong sẽ có nhiều việc làm tốt để em tìm hiểu.
Với phương châm đào tạo nguồn lao động có chất lượng cao gắn với giải quyết việc làm cho sinh viên sau khi tốt nghiệp.
Những năm qua, nhà trường luôn quan tâm đến việc tuyển sinh, đào tạo phù hợp.
Yêu cầu tuyển dụng của các doanh nghiệp, tăng cường hợp tác và xây dựng được.
Mô hình liên kết đào tạo, cung ứng lao động có tay nghề cao cho khoảng 100 doanh nghiệp.
Từ đó đem lại nhiều cơ hội tiếp cận thực tế nghề nghiệp, thiết bị, công nghệ hiện đại.
Đồng thời mở ra cơ hội việc làm cho sinh viên sau khi tốt nghiệp.
Phối hợp với các doanh nghiệp hoàn thành các chương trình đào tạo và hợp đồng sản xuất.
Bên cạnh những cố gắng và nỗ lực của nhà trường.
Trường cao đẳng nghề Bách Khoa cũng phải đối mặt với nhiều khó khăn và thách thức.
Hiện tại thì nhà trường triển khai cái mô hình này được khoảng.
Ba năm rồi thì bắt đầu có một cái lứa sinh viên ra làm việc ở các đơn vị doanh nghiệp.
Có một cái mà khó triển khai ở thời điểm hiện tại là ở thông thường thì là cái mô hình này.
Các đơn vị doanh nghiệp của nước ngoài thì người ta thích hơn.
Còn các cái đơn vị trong nước thì thông thường thì người ta chỉ đón đầu cái sinh viên.
Sau khi các em tốt nghiệp, tức là mang tính chất là ngắn hạn hơn.
Còn đối với các doanh nghiệp nước ngoài thì họ mang tính chất là dài hạn.
Và họ mong muốn là đào tạo bài bản cái nguồn nhân lực cho.
Công ty của họ. Tôi nghĩ là cái này thì có lẽ là phải có những cái chính sách từ tầm vĩ mô.
Đối với các ưu đãi cho các đơn vị doanh nghiệp.
Tại vì là hiện tại thì các doanh nghiệp phần lớn là họ muốn sử dụng.
Cái doanh nghiệp có sẵn chứ họ không nghĩ đến dài hơi.
Họ đào tạo một cái lứa, một cái nguồn nhân lực, một kế cận mà đào tạo mất mấy năm giờ như vậy.
Năm 2017 là thời điểm quan trọng với nhiều hệ thống trường nghề.
Do Bộ Giáo dục và Đào tạo quản lý.
Toàn bộ hệ thống trường nghề, cơ sở giáo dục nghề nghiệp của hệ thống này.
Do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội tiếp nhận.
Với vai trò là cơ quan quản lý nhà nước về giáo dục nghề nghiệp.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội xác định việc chăm lo bồi dưỡng, đào tạo.
Phát triển nguồn nhân lực, nhất là nguồn nhân lực chất lượng cao.
Là một trong những nhiệm vụ trọng tâm.
Năm 2018 này, Bộ sẽ tập trung cao độ vào việc chỉ đạo đổi mới.
Và nâng chất lượng giáo dục nghề nghiệp, trước hết là việc rà soát.
Sắp xếp quy hoạch mạng lưới giáo dục nghề nghiệp theo hướng linh hoạt.
Đáp ứng nhu cầu nhân lực của thị trường lao động.
Với những địa bàn có nhu cầu, những nghề và trường có chất lượng sẽ duy trì phát triển.
Những trường, trung tâm giáo dục nghề nghiệp hoạt động không hiệu quả.
Sẽ củng cố sắp xếp lại theo hướng sáp nhập, thậm chí giải thể.
Cụ thể, Bộ sẽ ban hành tiêu chí hướng dẫn các bộ, ngành địa phương.
Thực hiện sắp xếp các trường trung cấp vào trường cao đẳng.
Trước hết là những trường trung cấp có trên 50% số ngành nghề đào tạo.
Chung với ngành nghề đào tạo của trường cao đẳng trên địa bàn cấp tỉnh.
Về lâu dài, Bộ sẽ trình Chính phủ quy hoạch mạng lưới giáo dục nghề nghiệp theo hướng.
Mỗi tỉnh sẽ chỉ còn lại 1 đến 2 cơ sở giáo dục nghề nghiệp công lập có quy mô lớn.
Và đủ sức dẫn dắt lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp.
Trong trường cao đẳng có thể có nhiều trường trung cấp, nhiều trung tâm vệ tinh bên trong và có cả trường đào tạo ba trình độ, cao đẳng, trung cấp.
Riêng với những trường cao đẳng, trung cấp hoạt động không hiệu quả.
Ba năm liên tiếp tính từ năm 2017 trở về trước, tuyển sinh không đạt 50% chỉ tiêu sẽ bị giải thể.
Có thể nói, việc đào tạo nghề gắn với giải quyết việc làm cho sinh viên sau đào tạo.
Là hướng đi phù hợp cho công tác đào tạo nghề.
Tuy nhiên, trong thời gian tới, các trường nghề cần tiếp tục đổi mới phương thức dạy và học.
Liên kết chặt chẽ hơn giữa nhà trường và doanh nghiệp để có nguồn lao động chất lượng cao.
Nhằm đáp ứng với yêu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Phù hợp với phương hướng phát triển nguồn nhân lực của đất nước.
Thưa quý vị và các bạn, đối với người lao động, bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Luôn là vấn đề thiết thân quan trọng.
Những thông tin mà chúng tôi cung cấp dưới đây như mẫu thẻ mới, cách kê khai thẻ.
Và làm gì khi thẻ hết hạn?
Sẽ giúp cho người lao động nắm được các quy định mới về thẻ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xã hội thành phố Hà Nội cho biết.
Thời gian qua, Bảo hiểm xã hội thành phố tập trung ưu tiên việc cấp thẻ bảo hiểm y tế.
Theo mã số bảo hiểm xã hội cho các nhóm đối tượng hết giá trị thẻ.
Thẻ bảo hiểm y tế của người hưởng lương hưu và trợ cấp bảo hiểm xã hội đã được in xong.
Cơ quan bảo hiểm xã hội sẽ bàn giao thẻ bảo hiểm y tế đến các đại lý của biêu điện.
Để trả thẻ bảo hiểm y tế đến tận tay người hưởng trong kỳ chi trả lương hưu.
Trợ cấp bảo hiểm xã hội tháng 4 này.
Chậm nhất đến 31 tháng 5, toàn bộ người hưởng lương hưu và trợ cấp bảo hiểm xã hội tại Hà Nội.
Được nhận thẻ bảo hiểm y tế mới để sử dụng khi đi khám chữa bệnh.
Với thẻ trẻ em dưới 6 tuổi và người tham gia bảo hiểm y tế theo hộ gia đình.
Chậm nhất đến ngày 30 tháng 4, cơ quan quản lý sẽ phát thẻ bảo hiểm y tế mới đến tận tay người sử dụng.
Trường hợp có vướng mắc hay đổi thẻ bảo hiểm y tế theo mã số bảo hiểm xã hội.
Nhưng bị sai thông tin so với thẻ cũ.
Thì người tham gia bảo hiểm y tế liên hệ với cơ quan cấp thẻ để được đổi lại thẻ.
Hiện nay, Bộ Lao động Thương binh Xã hội đang lấy ý kiến về dự thảo nghị định.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực lao động, bảo hiểm xã hội.
Đưa người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng.
trong dự thảo hành vi vi phạm quy định về dự thảo hành vi
Đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc, bảo hiểm thất nghiệp.
Theo dự thảo, phạt cảnh cáo hoặc phạt tiền từ 500.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Đối với người lao động có hành vi thỏa thuận với người sử dụng lao động.
Không tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc, bảo hiểm thất nghiệp.
Hoặc tham gia không đúng mức quy định.
Người sử dụng lao động có hành vi làm giả.
Làm sai lệch nội dung hồ sơ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp.
Để trục lợi chế độ mà chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
Đối với mỗi hồ sơ hưởng bảo hiểm xã hội, bảo hiểm thất nghiệp làm giả.
Làm sai lệch nội dung bị phạt từ 5 đến 10 triệu đồng.
Dự thảo nghị định đang được lấy ý kiến đến hết ngày 16 tháng 5 năm hai nghìn.
Từ ngày 1 tháng 8 năm 2017, trên thẻ bảo hiểm y tế chỉ in giá trị sử dụng.
Từ ngày đến ngày, thay vì ghi thời hạn sử dụng.
Từ ngày tháng năm đến ngày tháng năm.
Như trước đây. Để biết thẻ bảo hiểm y tế còn hay hết hạn sử dụng.
Người có thẻ truy cập vào cổng thông tin điện tử của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Sau đó điền vào các thông tin cần khai báo sẽ nhận được thông tin về thẻ của mình.
Với các bệnh nhân sắp hết hạn thẻ bảo hiểm y tế.
Cần chủ động liên lạc với cơ quan bảo hiểm xã hội để đăng ký mua tiếp.
Trong trường hợp đang điều trị tại bệnh viện.
Người nhà bệnh nhân có thể đến Bảo hiểm xã hội Việt Nam tại địa phương để gia hạn thẻ.
Chỉ cần bệnh nhân có giấy hẹn của cơ quan bảo hiểm xã hội xác nhận đang chờ cấp thẻ mới.
Thì vẫn được hưởng quyền lợi đầy đủ. Thưa quý vị và các bạn, hiểu đúng và sử dụng đúng thẻ bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội là quyền và nghĩa vụ của những người tham gia bảo hiểm. Hãy biết tận dụng để bảo vệ sức khỏe, bảo vệ quyền lợi của mình và gia đình. Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng.
Hết. Mọi thông tin xin gửi về địa chỉ tạp chí Lao động Xã hội a@gmail.com. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình tuần sau.